Hai người phụ nữ bị mắc kẹt trong đám cháy trung cư được giải cứu an toàn.
Vụ cháy xảy ra vào trưa ngày hôm qua tại một căn hộ trung cư ở tầng 6.
Khu đô thị Văn Phú, phường Phú La, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhận tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội đã điều động.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông.
Và đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 4.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hà Nội.
Cùng ba xe chữa cháy, một xe thang và một xe chỉ huy với hơn 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Qua trinh sát, phát hiện đám cháy xuất phát tại phòng khách của căn hộ.
Lực lượng chia thành hai mũi tìm kiếm và hướng dẫn cho hai phụ nữ bị mắc kẹt bên trong thoát ra ngoài an toàn.
Khoảng 20 phút sau, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được điều tra.